Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, Công an quận Hải An, Hải Phòng phát hiện Phạm Thành Dương.
Sinh năm 1986, đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An.
Là đối tượng thường xuyên tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội.
Như tránh chốt áo vàng Hải Phòng, Lục Vân Tiên để đăng tải bài viết, hình ảnh hướng dẫn.
Các thành viên trong nhóm đối phó với lực lượng công an, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để ghi hình, gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, Dương đã có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông đòi tiền bồi dưỡng.
Nếu không, sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cho hay.
Hiện công an đang làm việc với nhà trường, giáo viên và gia đình cháu bé.
Khi có kết quả sẽ có hướng xử lý phù hợp.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Bình Dương, cơ sở mầm non tư thục Su Su đăng ký.
Và được cấp phép hoạt động vào năm 2021.
Thời gian cơ sở này hoạt động ổn định, chưa phát sinh hành vi vi phạm nào.
Trước đó vào ngày 6 tháng 3, tài khoản TT đăng tải trên mạng xã hội về việc cháu gái sinh năm 2020.
Đang theo học ở cơ sở mầm non tư thục Su Su, thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ.
Bị cô giáo dùng bút chì tấn công vào chân do cháu không ngủ trưa.
Chị T T cho biết là dì ruột của cháu NNKH sinh năm 2020.
Cho biết tối ngày 5 tháng 3, sau khi đi đón cháu ở trường về thì cháu kêu đau ở lòng bàn chân.
Khi kiểm tra phát hiện lòng bàn chân của cháu có nhiều vết sưng tấy, có vết làm mổ.
Nên hỏi cháu về những vết thương đó.
Cháu Hát trả lời do không ngủ trưa nên cô giáo dùng đầu nhọn của bút chì tấn công.
Sau đó, gia đình đã đưa cháu tới Bệnh viện Bồng Sơn, thị xã Bồng Sơn, tỉnh Bình Định để kiểm tra sức khỏe.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phú Mỹ cho biết cơ sở mầm non này thuộc quản lý của thị trấn Bình Dương.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an để làm rõ vụ việc.
Ngày 11 tháng 3, Công an tỉnh Thanh Hóa thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Hữu Tài, sinh năm 2005, trú tại xã Phú Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Trần Quang Khải.
Thuộc địa bàn xã Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Tổ tuần tra của công an thị xã Nghi Sơn phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Thanh Hóa.
Phát hiện Lê Hữu Tài điều khiển xe máy biển kiểm soát 36C1 59418 không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
Sau đó, tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, Tài không những không chấp hành hiệu lệnh của tổ công tác mà tiếp tục điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng.
Khi tổ công tác đuổi theo thì Tài đã điều khiển xe tông vào xe máy của tổ công tác, khiến một cán bộ công an bị ngã và bị thương.
Trước đó tối 20 tháng 1, chị Hát, ngụ xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin.
Đăng thông tin cầu cứu lên mạng xã hội về việc bị Thiện xông vào nhà truy sát hai lần.
Theo chị Hát, chị và Thiện không có thủ án với nhau.
Khoảng 2 năm trước, Thiện ở với hàng xóm của chị Hát.
Quá trình này, đối tượng Thiện đã nghi ngờ chị Hát báo công an về việc mình sử dụng ma túy.
Nên đã có hành vi truy sát để trả thù.
Cũng theo chị Hát, vào tháng 1 năm 2023, khi chị đang ở nhà, Thiện đã xông vào dùng dao tấn công chị.
Em trai chị Hát chạy ra ngăn cản.
Cũng bị Thiện gây thương tích ở tay, phải nhập viện.
Sau đó chị Hát trình báo cơ quan công an.
Đến tháng 8 năm 2023, Công an huyện Cư Kuin đã ra quyết định truy nã đối với Thiện.
Mới đây vào ngày 11 tháng 1, khi chị Hát đang ngồi trước thềm nhà.
Đối tượng Thiện bất ngờ xuất hiện rồi dùng súng đe dọa.
Chị Hát đã nhanh chóng bỏ chạy vào nhà kịp thời.
Nên viên đạn sượt qua vai và Thiện cũng bỏ đi.
Ngay sau đó chị Hát báo công an.
Đồng thời đăng tải thông tin đối tượng lên mạng xã hội.
Mọi người cảnh giác.
Sau một thời gian truy xét, tối ngày 10 tháng 3.
Công an huyện Cư Kuin đã bắt giữ được Thiện.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Crono.
Tại công an, Thìa khai nhận toàn bộ hành vi.
Hai lần sử dụng hung khí tấn công chị Hát và một người khác.
Sáng ngày 11 tháng 3, đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho biết.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đường Trịnh Văn Bô, Hà Nội.
đã khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Theo đó, khoảng 22 h.
Phút ngày 10 tháng 3, tại đường Trịnh Văn Bô.
Đoạn gần trường Đại học Công nghiệp Đông Á, quận Nam Tử Liêm.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe máy do một nam thanh niên điều khiển.
chở theo một người chưa rõ biển kiểm soát.
Đi ngược chiều đường Trịnh Văn Bô.
Thì dẫn đến va chạm với xe máy khác.
Sau cú va chạm, cả ba người bị ngã ra đường.
Người điều khiển xe máy đi đúng chiều bị ngã.
Về bên phải đường sát vỉa hè.
Còn hai người đi xe máy ngược chiều.
Ngã về phía giải phân cách.
Tại hiện trường, hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn khiến một thanh niên.
Trên xe máy đi ngược chiều tử vong tại chỗ.
Hai người khác bị thương.
đang được cấp cứu tại Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau khi nhận tin báo.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Đã cử cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng điều tra.
Giải quyết vụ việc.
Đồng thời phân luồng giao thông.
Cảnh sát xác định các nạn nhân là.
HAX sinh năm 2005.
Trú tại Đông Hưng, Thái Bình.
TDH sinh năm 2008.
NDA sinh năm 2004.
Cùng chú tại Hoài Đức, Hà Nội.
Nạn nhân tử vong.
NDA đi cùng xe máy với TDH.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip.
Ghi lại cảnh ô tô khách có thể va chạm.
Với nam thanh niên đi xe ngược chiều.
Tuy nhiên, cảnh sát đang xác minh làm rõ.
Việc ô tô có va vào người đi xe máy hay không.
Vụ việc đang được đội cảnh sát giao thông.
Đường bộ số 6.
Đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Tử Liêm.
Tiếp tục làm rõ.
Trả lời về nguyên nhân dẫn đến việc này.
Luật sư Trần Xuân Tiền.
Trưởng văn phòng luật sư đồng đội.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Trước hết là do các đối tượng vi phạm.
Ý thức và cách xử sự của họ chưa thực sự tốt.
Thiếu bình tĩnh khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, một số đối tượng thanh niên.
Còn có tính côn đồ, chủ động khiêu khích.
Chống đối lực lượng chức năng.
Những hành vi có tính chất côn đồ nêu trên.
Là hành vi xâm phạm đến quyền bất khả xâm phạm.
Về sức khỏe, danh dự, nhân phẩm.
thậm chí cả tính mạng con người.
Quyền hiến định trong hiến pháp.
Nghiêm trọng hơn, đối tượng mà hành vi này hướng tới.
Lại là lực lượng cảnh sát.
hay cảnh sát giao thông là người thực hiện công vụ.
Có quyền nhân danh và thay mặt quyền lực.
Nhà nước để thực hiện công việc quản lý.
Giữ gìn an ninh trật tự xã hội.
Thứ hai, cảnh sát giao thông được Bộ Công an.
Giao cho xử lý trực tiếp những đối tượng vi phạm.
Khi xử phạt thì sẽ xảy ra một số mâu thuẫn.
Dù sao cũng động chạm đến quyền lợi của họ.
Mặc dù vi phạm.
Nhưng họ vẫn xin để không bị xử phạt.
Nếu cảnh sát giao thông cương quyết xử lý.
Thì ảnh hưởng đến quyền lợi của người vi phạm.
Gây nên mâu thuẫn.
Thứ ba, cũng phải nói đến một số trường hợp.
Do cách xử lý chưa đúng quy trình của cảnh sát giao thông.
Cách ứng xử, giao tiếp.
Đối với người vi phạm chưa văn hóa.
Và tôn trọng người vi phạm.
Một số thái độ cứng rắn quá sẽ có những tác động tiêu cực.
Đến người vi phạm, khiến họ mất bình tĩnh.
Dẫn đến hành vi không đáng có.
Hơn nữa, phải chăng chế tài xử phạt còn nhẹ?
Không đủ sức gian đe.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Cần nâng các quy định về xử phạt.
Lên mức độ nghiêm khắc hơn.
Nếu không thì rất khó để răn đe các đối tượng vi phạm.
Khi tiếp xúc với người vi phạm.
Cảnh sát giao thông nên giải thích rõ.
Để người vi phạm hiểu lực lượng chức năng.
Đang xử lý vi phạm là để đảm bảo an toàn.
Cho chính bản thân họ và những người xung quanh.
Trường hợp cảnh sát giao thông đã kiên trì giải thích.
Mà người vi phạm cố tình không hợp tác.
Chống đối thì phải xử lý nghiêm minh.
Thậm chí phải có những biện pháp.
chấn áp kịp thời nếu người vi phạm manh động.
Như vậy, để giảm thiểu.
Và ngăn chặn hành vi chống người thi hành công vụ.
Cần phối hợp giữa các bộ ban ngành.
Ban hành và thực thi văn bản pháp luật.
Nâng cao công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật dưới nhiều hình thức.
Để người dân nắm bắt được cụ thể về luật an toàn.
Giao thông đường bộ, hạn chế tình trạng tranh cãi.
Khi bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Ngoài ra, cần nâng cao nghiệp vụ.
Của cảnh sát giao thông và cách ứng xử.
Khi tiếp xúc với nhân dân.
Việc dừng phương tiện kiểm tra, xử lý.
Phải đảm bảo đúng quy trình, quy định của pháp luật.
Mỗi cán bộ chiến sĩ khi tiếp xúc.
Với người vi phạm đều phải có tâm lý vững vàng.
Tránh bị kích động.
Đồng thời, người dân khi tham gia giao thông.
Cũng phải nghiêm túc chấp hành các quy định pháp luật.
Giữ bình tĩnh trong trường hợp bị cảnh sát giao thông.
Yêu cầu dừng xe kiểm tra hoặc lập biên bản.
Xử lý vi phạm hành chính.
Nếu có căn cứ chứng minh cảnh sát giao thông.
Xử phạt sai, ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp.
Của mình thì người vi phạm có quyền.
Khiếu nại đối với quyết định xử phạt đó.
Tránh trường hợp mất bình tĩnh, nóng vội.
Dẫn đến những hành động mất kiểm soát.
Đối với người thi hành công vụ.
Sáng ngày 12 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Khánh.
Sinh năm 1995.
Bùi Đăng Khoa, sinh năm 1995.
cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đoàn Phước Toàn, sinh năm 1992.
trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cùng về hành vi tham ô tài sản.
Và Nguyễn Hữu Lộc, sinh năm 1982.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về hành vi tham ô tài sản.
Và trộm cắp tài sản.
Trong quá trình điều tra, xác định.
Lộc, Khoa, Toàn và Khánh.
Là nhân viên tại các biêu cục.
Của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh.
Chi nhánh An Giang trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Trong khoảng từ tháng 4 năm 2023.
Đến tháng 8 năm 2023.
Sau khi nhận các đơn hàng đi giao.
và nhận tiền thành công của khách hàng.
Lộc, Khoa, Toàn và Khánh.
Không về giao nộp lại tiền cho công ty.
Mà dùng những thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Trong đó, Toàn chiếm đoạt số tiền.
Trên 16 triệu đồng.
Khánh chiếm đoạt số tiền trên 31,8 triệu đồng.
Khoa chiếm đoạt số tiền trên 55,3 triệu đồng.
Lộc chiếm đoạt số tiền trên 36,7 triệu đồng.
Và hàng hóa 84 đơn hàng lục giao hàng thất bại.
trị giá trên 27,7 triệu đồng.
Ngoài ra, Lộc còn trộm ba đơn hàng.
Có giá trị cao của công ty.
Đem ra khỏi biêu cục.
và trở đi giao cho khách lấy số tiền trên 10 triệu đồng.
Sau đó, công ty phát hiện.
và làm đơn tố giác hành vi vi phạm.
Của các đối tượng gửi đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát kinh tế.
Công an tp Long Xuyên tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng 12 tháng 3, Công an thành phố Hải Phòng thông tin.
Vụ cháy xảy ra cùng ngày.
Tại ngõ 38 An Đà, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Khoảng 5 giờ 59 phút ngày 12 tháng 3.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
nhận chỉ đạo của trung tâm một trăm mười bốn
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Được điều động lực lượng và phương tiện.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Ngô Quyền.
Khẩn cấp đến số nhà 67/38 An Đà.
Quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
để dập tắt đám cháy tại nhà dân.
Đám cháy bắt nguồn từ khu vực bếp.
Ở tầng 1 của ngôi nhà ba tầng.
Với diện tích mặt sàn khoảng 28 m hai.
và diện tích cháy khoảng 8 m hai.
Ba người trong nhà đã được cứu thoát an toàn.
Thông qua ban công tầng ba.
Nhờ sự hỗ trợ của người dân địa phương.
Qua lối thoát thứ hai.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã nhanh chóng tổ chức chữa cháy.
và kiểm soát được tình hình.
dập tắt đám cháy vào lúc 6 giờ 20 phút cùng ngày.
Ban đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Sau vụ cháy tòa nhà OCG.
có địa chỉ tại số 8 phường Ô Chợ Dừa.
Quận Đống Đa, Hà Nội.
Công an thành phố đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo Công an tp Hà Nội.
Khoảng 9 giờ 43 phút ngày 12 tháng 3.
Xảy ra vụ cháy tại khu vực kinh doanh cà phê tầng mái.
Thuộc tòa nhà hỗn hợp OCG.
Có địa chỉ tại số 8 phường Ô Chợ Dừa.
Quận Đống Đa.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm Thông tin Chỉ huy.
Công an thành phố đã điều động 6 xe chữa cháy.
Một xe thang của công an quận Đống Đa.
Hoàn Kiếm và đội chữa cháy cứu nạn.
Cứu hộ khu vực 2, phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hà Nội xuống hiện trường.
Triển khai chữa cháy. Đồng thời.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ, huy động một xe chỉ huy chữa cháy.
Cùng một xe tải chở phương tiện đến hiện trường.
Công an tp Hà Nội cho hay.
Khu vực xảy ra cháy là nơi.
Kinh doanh cà phê tại tầng mái và một phần.
Tầng 7 của tòa nhà có diện tích khoảng.
110 m hai và chất cháy chủ yếu.
Là các vật dụng phục vụ kinh doanh.
Gồm bàn, ghế, đồ uống.
Tại hiện trường, chỉ huy chữa cháy nhanh chóng.
Triển khai tổ trinh sát tổ chức tìm kiếm.
Hướng dẫn thoát nạn và cứu nạn.
Trên các tầng nhà. Cùng với đó.
Chỉ đạo các mũi triển khai phun bọt chữa cháy khoanh vùng để khống chế đám cháy, không để đám cháy phát triển và.
Cháy lan ra các khu vực công trình lân cận.
Sau một thời gian khẩn trương tổ chức.
Cứu nạn cứu hộ và triển khai tổ chức.
Chữa cháy. Đến 10 giờ 25 phút.
Cùng ngày, đám cháy được cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ dập tắt hoàn toàn.
Không có thiệt hại về người.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn.
Không để cháy lan xuống các tầng dưới và công trình lân cận.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan.
Chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút.
Ngày 11 tháng 3, người dân sống trên đường.
Ngô Thị Nhậm thuộc khu tái định cư Đắc Nia.
Phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa.
Phát hiện đám cháy lớn tại căn nhà hai tầng.
Của một nhà dân.
Thông tin nhanh chóng được báo lên cơ quan chức năng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời huy động.
Nhiều xe chữa cháy chuyên dụng và hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nhưng một ô tô, một xe máy.
và nhiều vật dụng khác bị thiêu rụi.
Rất may, thời điểm xảy ra vụ việc.
Chủ nhà đi vắng nên không thiệt hại về người.
Đặt mục tiêu thi đỗ vào các ngành kỹ thuật.
Của nhiều trường đại học top đầu cả nước.
Đại học Bách khoa Hà Nội, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Em Nguyễn Mai Trang, học sinh trường Trung học phổ thông.
Chuyên Biên Hòa, Hà Nam cho biết.
Em sẽ tham gia nhiều phương thức xét tuyển khác nhau.
Để gia tăng cơ hội vào đại học.
Mai Trang cho biết, ngoài thời gian học trên lớp.
Nữ sinh này thường xuyên tới các lớp học thêm.
Để chuẩn bị cho kỳ thi đánh giá năng lực.
Tổ chức vào ngày 20 tháng 4 sắp tới đây.
Mai Trang chia sẻ rằng, theo các anh chị khóa trước.
Tư vấn, nếu em muốn tạo khoảng cách lớn.
Với các thí sinh khác và chắc chắn.
Đỗ được đại học thì bắt buộc.
Phải đạt điểm cao trong kỳ thi đánh giá.
Năng lực hay đánh giá tư duy.
Mai Trang cũng dự tính nếu thi xong.
Đợt 1 kỳ thi đánh giá năng lực.
Của trường đại học, nữ sinh sẽ tiếp tục.
Dự thi đợt 2 để dành nhiều thời gian.
Cho việc học các môn khác.
Mai Trang cho hay vì dành quá nhiều thời gian.
Cho kỳ thi này nên em bị sao nhãng.
Việc học của các môn học thi tốt nghiệp.
Là học sinh cuối cấp, em Phạm Trường Vũ.
Học sinh trường Trung học phổ thông Phú Nhuận.
Tp hcm cảm nhận.
Bản thân không có thời gian nghỉ ngơi vì lịch học dày kín.
Trương Vũ cũng cho biết thêm.
Năm 2024, có tới hơn 100 trường.
Sử dụng kết quả kỳ thi đánh giá năng lực.
Để xét tuyển. Chính vì vậy.
Việc đăng ký kỳ thi đánh giá năng lực.
Là điều nam sinh này không thể bỏ qua.
Ngoài thời gian tự học, gia đình Vũ.
Còn mời thêm gia sư về nhà để trao đổi.
Dạy học cho nam sinh vào các buổi.
Không đi học thêm, Vũ chủ động lên mạng.
Tham gia các nhóm luyện thi, tham khảo.
Các đề thi đánh giá năng lực của các năm về trước.
Bản thân Vũ cũng kỳ vọng kết thúc.
Kỳ thi đánh giá năng lực em có thể đạt.
được số điểm chín trăm linh trên một hai trăm linh
1.200. Vàng nhẫn SJC 4 số.
Một chỉ, hai chỉ, năm chỉ.
Được niêm yết ở mức 69.
đến 70,25 triệu đồng một lượng.
Tăng 100.000 đồng so với.
Chốt phiên trước. Giá nhẫn trơn PNG 99.

sáu mươi tám chín đến bảy mươi một triệu đồng
Một lượng. Ngược lại, nhẫn tròn.
Của doji giảm 150.000 đồng.
về mức 69,8.
Đến 71,15 triệu đồng một lượng.
Nhẫn tròn phú quý giữ nguyên mức.
Giá 70 đến 71,3 triệu đồng.
Một lượng. Giá vàng trong nước.
Liên tục thiết lập đỉnh mới khi giá vàng.
Thế giới giao dịch gần mức cao nhất mọi thời đại.
Sáng nay, giá vàng trên Kitco.
xoay quanh mức hai một trăm tám mươi hai
182 usd một ounce, quy đổi tương đương.
Với 65,9 triệu đồng một lượng.
Như vậy, giá vàng miếng SJC.
đang cao hơn thế giới 16,4 triệu đồng.
Một lượng, giá vàng nhẫn cao hơn.
Thế giới 4,35 triệu đồng một lượng.
Khu tập thể Thành Công.
Có chất lượng về mặt địa lý, quy hoạch.
Tổng thể hoàn chỉnh, hạ tầng xã hội.
Bao gồm công viên, trường học, môi trường.
Sinh kế phát triển. Đáng chú ý.
Vị trí tòa G22 G23.
Tiếp giáp với đường Huỳnh Thúc Kháng.
Đây là khu vực luôn sầm uất.
Với nhiều nhà hàng, quán ăn và tấp nập.
Người qua lại. Tại khu vực tầng 1.
Tòa G22, hầu hết các căn hộ.
Đều đã được cơi nới, thiết kế lại.
Để phục vụ mục đích kinh doanh.
Trên tầng 2 và 3 của tòa G22.
Các căn hộ gần như không còn được sử dụng để ở.
Thay vào đó, các gia đình sử dụng.
Cho thuê hoặc làm nhà hàng, quán ăn.
Một người dân sống tại khu tập thể.
Thành Công cho biết, sau khi.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình tổ chức lấy ý kiến.
Người dân về phương án cải tạo, xây mới.
Các cụm nhà, người dân đều ủng hộ.
Tuy nhiên, việc bố trí tái định cư.
Cho tất cả các hộ và dồn hết vào.
Cùng một khu vực trên nền tòa G6A.
Và G6B đã khiến không ít.
Người phản đối. Có thể thấy.
Đối với các hộ sống ở tầng trên.
Vấn đề di rời dễ dàng hơn.
Nhưng các hộ tầng dưới nhiều năm nay.
Làm ăn kinh doanh, buôn bán thuận lợi.
Nên sẽ khó để họ chấp nhận.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
đã triển khai lấy ý kiến dân cư.
Về phương án quy hoạch chi tiết.
Theo quy định rút gọn cải tạo, xây dựng lại.
Cụm nhà trung cư tập thể cũ Thành Công.
Gồm 5 tòa nhà.
Theo phương án đề xuất của quận Ba Đình.
Từ công trình cũ chỉ vòn vẹn 5 tầng như hiện nay.
Các cụm nhà G6A, G6B, G22, G23 và G24.
Sẽ trở thành trung cư với 24 tầng nổi.
Ba tầng hầm làm nơi tái định cư.
Toàn bộ các hộ dân thuộc năm tòa.
Sẽ được bố trí tái định cư.
Sau khi dự án hoàn thành.
Ngay trên nền tòa G6A và G6B.
Cũng theo quy hoạch.
Vị trí nhà G22, G23, G.
24 hiện tại là đất công cộng.
Tuyệt đối không được bố trí nhà ở.
Để chất thải thêm dân số.
Tại đây chỉ được phép xây dựng trung tâm thương mại.
Văn phòng, khách sạn.
Năm nay, lễ hội Chùa Bà, Cảng Thị Nước Mặn.
Tổ chức từ ngày 29 tháng Giêng.
Đến mùng 2 tháng 2 năm âm lịch.
Tức từ ngày chín đến ngày 11 tháng 3.
Chính quyền địa phương.
Đã chuẩn bị chu đáo để.
diễn ra trong lúc này
Ra an toàn, phục vụ cho người dân.
Và du khách khi về vui chơi.
Được biết, lễ hội Chùa Bà, Cảng thị nước mặn.
Được công nhận là di sản văn hóa.
Phi vật thể cấp quốc gia năm 2022.
Theo hồ sơ di sản.
Từ những năm 1610.
Khi cảng thị nước mặn bước vào.
Thời kỳ phồn vinh, cùng với người Việt.
Người Minh Hương và cộng đồng các sắc tộc.
Cư trú từ một số vùng miền đến nước mặn.
Mua bán thì chùa Bà được xây dựng.
Theo Sở Văn hóa và Thể thao.
Tỉnh Bình Định, cảng thị Nương Mặn.
Là một trong những thương cảng lớn của.
Xứ Đàng Trong vào thế kỷ thứ 17.
Nơi đây là nơi tập trung lớn.
Các thuyền buôn từ các nước tới mua bán.
Từ đó hình thành một vùng thương cảng tấp nập.
Ông Đoàn Quốc Tịnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phước Quang.
Thông tin thêm.
Lễ hội năm nay, xã bố trí thêm nhiều công trình.
Để phục vụ người dân và du khách chơi lễ, vui hội.
Như tổ chức đánh bài tròi.
Khu vui chơi, khu bán hàng, khu viết thư pháp.
Đêm ngày 12 và ngày 13 tháng 3.
Khu vực Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng các tỉnh ven biển đêm và sáng có mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù rải rác.
Đêm và sáng trời lạnh.
Nhận định thời tiết miền Bắc trong những ngày tới.
Cơ quan khí tượng cho hay.
Từ đêm ngày 13 đến 21 tháng 3.
Đông Bắc Bộ duy trì hình thái thời tiết.
Đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đêm và sáng trời lạnh.
Nguyên nhân miền Bắc có nhiều ngày mưa phùn nồm ẩm trong tháng 3.
Được nhận định là do không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu và lệch đông.
Nên gây ra mưa nhỏ, mưa phùn.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm.
Người dân nên đóng kín cửa, ngăn không cho không khí ẩm vào nhà.
Gia đình có điều kiện thì bật điều hòa, sử dụng máy hút ẩm.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi